Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, với vụ án thông thường, lời khai nhân chứng và dấu vết tại hiện trường.
Có thể giúp cho công việc của các điều tra viên phá án được suôn sẻ.
Tuy nhiên, với những vụ án hầu như không có dấu vết, chỉ một chi tiết nhỏ cũng vô cùng quý giá.
Giúp lực lượng chức năng đưa tội ác ra ánh sáng.
Chuyên mục Hành trình phá án kỳ này, chúng tôi xin phản ánh quyết tâm cao độ.
Và hành trình vất vả của lực lượng công an An Giang trong việc truy tìm ra thủ phạm, trả lại sự bình yên cho nhân dân. Vào ngày.
Hội, xã Vĩnh Hội Đông, huyện An Phú, tỉnh An Giang, người dân phát hiện một tử thi nữ chưa rõ tung tích.
Cách biên giới Việt Nam Campuchia khoảng 100 mét.
Ngay khi nhận được thông tin, lập tức công an xã Vĩnh Hội Đông đã có mặt bảo vệ hiện trường.
Để các chứng cứ không bị hủy hoại.
Nạn nhân nhanh chóng được xác định là bà Trần Thị Kim Ai, sinh năm 1965.
Làm nghề bán vé số trên đất Campuchia, giáp với xã Vĩnh Hội Đông.
Theo thông tin ban đầu, hàng ngày từ 7.
Sáng, bà Ai trèo xuồng từ nhà qua kênh đến Campuchia để bán vé số.
Đến 13 giờ chiều thì về nhà.
Sau khi nhận được tin báo, lực lượng công an xã đã tiến hành kết hợp với lực lượng biên phòng cửa khẩu Vĩnh Hội Đông.
Đến tại địa điểm của người dân theo người dân báo, tiến hành bảo vệ hiện trường.
Đồng thời báo với lãnh đạo công an huyện để cử cái lực lượng nghiệp vụ chuyên môn.
Xuống điều tra làm rõ việc.
Nhận được thông tin về cái chết bất thường của nạn nhân.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội, Công an tỉnh An Giang.
Phối hợp với công an huyện An Phú cùng các đơn vị nghiệp vụ có mặt tại hiện trường.
Ngay sáng hôm sau để nhanh chóng thu thập tang chứng, dẫn chứng liên quan đến vụ án.
Đội kỹ thuật hình sự đã tổ chức phong tỏa chặt chẽ toàn bộ khu rừng.
Tiến hành khám xét hiện trường, khám nghiệm tử thi và triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Trong công tác điều tra phá án, đặc biệt là ở những vụ án mà đối tượng gây án, nguyên nhân gây án còn.
Rất mờ mịt thì việc khám nghiệm hiện trường để tìm ra manh mối phá án là một việc hết sức quan trọng.
Kết quả khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi xác định nạn nhân bị hung thủ dìm xuống nước dẫn.
Đến chết ngạt, bị giao cấu và tài sản bị chiếm đoạt là một dây chuyền 18 carat, trọng lượng.
Chỉ, một điện thoại di động và khoảng 4 triệu đồng tiền mặt.

Lúc này, cơ quan điều tra đưa ra một số tình huống có thể xảy ra để tập trung hướng điều tra, như có thể đối tượng có tư thù với nạn nhân từ trước nên biết thời gian nạn nhân đi và về, tìm cách tập kích nạn nhân hay nạn nhân đi ngang bị chặn đánh, cướp tài sản, hoặc có thể là đối tượng cờ bạc đang gặp khó khăn về kinh tế. Hàng loạt giả thuyết được đặt ra.

lúc này cơ quan điều tra đưa ra một số tình huống có thể xảy ra để tập trung hướng điều tra như có thể đối tượng cờ bạc đang gặp khó khăn về kinh tế
hàng loạt giả thuyết được đặt ra hàng loạt giả thuyết được đặt ra hàng loạt giả thuyết được đặt ra
hàng loạt giả thuyết được đặt ra hàng loạt giả thuyết được đặt ra hàng loạt giả thuyết được đặt ra hàng loạt giả thuyết được đặt ra
Rà soát tất cả các đối tượng mà có nghi vấn xuất hiện trên địa bàn trong thời điểm này.
Bởi địa bàn biên giới mà đối tượng qua lại rất là nhiều, không.
Ngoài dân địa phương còn nhiều đối tượng khác. Cái mũi thứ hai là kết hợp với lực lượng biên phòng và công an địa phương.
Công an xã.
Với lực lượng dân quân để mà rà soát nắm thông tin trong.
Nhân dân trong các địa bàn mà có khả năng.
Mà lực lượng địa phương người ta đánh giá có khả năng đối tượng lạ xuất hiện.
Đó là cái mũi cũng rất là quan trọng. Thứ hai, cái mũi thứ ba là cái mũi là.
Kết hợp với lực lượng công an huyện An Phú.
Cùng nhiều người là chia ra đi giám sát ở các cái nhà nghỉ.
Các cái khách sạn, các cái địa bàn mua sắm ở trung tâm huyện để mà xác định có đối tượng nào lạ xuất hiện.
Ở địa bàn hoặc là ngủ nghỉ ở các khách sạn nhà trọ.
Cái mũi thứ tư.
Phối hợp với các lực lượng của Campuchia để chúng ta nắm thông tin bên các casino.
và cái lực lượng của bạn để chúng ta.
Nắm thêm thông tin coi có thông tin nào bổ ích, bổ sung cho cái việc phá án cái vụ án này.
Trong một cuộc trao đổi với công an nước bạn Campuchia, họ cũng khoanh vùng một số đối tượng khả nghi.
Song chứng cứ còn yếu, đối tượng trong tầm ngắm hầu như có chứng cứ ngoại phạm vào khoảng thời gian xảy ra vụ án.
Sau khi nghe công an nước bạn trao đổi thông tin và cơ sở thu thập ban đầu.
Công an huyện An Phú tích cực thảo luận với.
Phía bạn đề nghị công an huyện An Phú đảm trách điều tra theo hướng từ Việt Nam.
Các mối quan hệ làm ăn của bà Ai.
Phía bạn cũng duy trì liên lạc cung cấp thông tin và cho biết vẫn chưa tìm ra manh mối.
Hy vọng chờ đợi kết quả từ An Phú.
Lực lượng phá án dự định phải khoanh vùng những người thường xuyên sang Campuchia mua bán.
Thu mua và đổi hàng hóa về trong ngày được chú ý.
Có thể nói, hành trình phá vụ án trên kênh xã Bèo như mò kim đáy bể.
Đến sáng ngày 26 tháng 12, số lượng tiểu thương có quay về cũng đã rút lại.
Nhưng chân dung nghi phạm vẫn chưa lộ.
Song song với công tác điều tra, phá án.
Đội kỹ thuật hình sự một mặt chờ kết quả phân tích giám định ADN của Phân viện Khoa học Hình sự Bộ Công an tại thành phố.
Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên mặt khác.
Tại hiện trường của vụ án có thu giữ được vỏ bao thuốc heroin.
Tiến hành là cho.
Xác định là phát hiện được dấu vết vân tay.
Và chúng tôi cung cấp là ở hiện trường này cái bao thuốc lá có dấu vết vân tay của một người. Thì từ đó.
Là cung cấp cho cơ quan điều tra.
Của công an tỉnh phối hợp với các thông tin trinh sát thì để đi lăn tay.
Và thuốc lá thì thông thường mọi người hút thì nó rất là giống nhau.
Nhưng mà tại sao đặc điểm cái bao thuốc lá này nó lại có một cái gói, cái chỉ mở cái nguyên cái bọc nó vẫn còn.
Nhưng mà cái gối ở trên, cái miếng nắp ở trên hở một miếng thôi, dành cho một điếu thuốc thôi.
Thì chúng tôi đang truy xét, chúng tôi đang suy nghĩ đến vấn đề đó.
Thì qua cái cung cấp thông tin và của quần chúng nhân dân và của những người mà có biết về những cái đặc điểm này á.
Thì chúng tôi có sàng lọc ra được là vài đối tượng.
Qua những vật chứng mà cơ quan điều tra tìm thấy, ban chuyên án xác định kẻ thủ ác phải là người quen với nạn nhân.
Nhưng hắn ở đâu vẫn là dấu hỏi lớn đối với lực lượng chức năng.
Tuy nhiên không nản chí và với tinh thần kiên quyết đấu tranh với tội phạm.
Các trinh sát viên, điều tra viên của ban chuyên án kiên trì bám trụ tại địa bàn huyện An Phú không kể ngày đêm.
Tập trung thông tin từ tất cả những đối tượng có những điểm nghi vấn vào thời điểm trước và sau khi nạn nhân bị giết.
Đến thời điểm này, ban chuyên án mời hàng chục nam giới nghi vấn đến làm việc với cơ quan điều tra để xác minh tung tích.
Trong thời gian xảy ra vụ án như làm gì, ở đâu.
Đặc biệt đến đầu giờ chiều ngày 26 tháng 11, lực lượng điều tra quyết định kết hợp với công an huyện, xã Vĩnh Hội Đông tổ chức họp thôn, phát động phong trào quần chúng tham gia tố giác tội phạm.
Và từ việc này, một nguồn thông tin đã được cung cấp. Do địa hình là biên giới và đặc biệt là tình hữu nghị giữa hai.

thì qua đợt vận động đó đến sáng năm sau có một người đàn ông đến cung cấp cho chúng tôi thông tin
Thì đến sáng hôm sau thì có một cái người đàn ông đến cung cấp cho chúng tôi là cái thông tin.
Vào thời điểm trước khi phát hiện tử thi nạn nhân là khoảng chừng.

Coi vớn rồi thấy cái thái độ ta này tới đó nó tắm, tắm rồi nó lên nó thay đồ.
Cái tôi mới dòm theo nó hoài, dòm theo mút mắt luôn, coi coi cái tướng này có quen không, coi ở đâu.
Mà nhìn không ra, không tướng không quen.
Rồi bắt đầu chừng tôi vô chừng khoảng một tiếng đồng hồ sau.
Mới nghe cô ai với chết.
Nghe của ai với chết cái tôi mới nghi vấn liền.
Ngoài ra, công tác quần chúng đã cung cấp cho cơ quan điều tra thêm một nguồn thông tin quý giá.
Giúp cơ quan điều tra củng cố thêm niềm tin trong việc định hướng chính xác về vụ án.
Đó là khoảng 15 h ngày 24 tháng 11 năm 2015 tại tiệm vàng Quang Diệp ở huyện An Phú.
Có một thanh niên cao khoảng 1m65, đầu đội mũ lưỡi chai đến mua vàng.
Và số tiền dùng để mua vàng có dấu hiệu khả nghi.
Không bỏ qua bất kỳ manh mối nào, ngay lập tức tổ công tác đã nhanh chóng truy tìm người nam thanh niên có dấu hiệu khả nghi trên.

không bỏ qua bất kì manh mũ lưỡi trai đến mua vàng

Những cái thông tin lại mình từng chi tiết.
Mình có những cái nhận định, đánh giá để mà xác định cái đối tượng gây án.
Khẩn trương tìm tung tích của nam thanh niên, độ tuổi khoảng 25, cao khoảng 1m65 hay hút thuốc lá hero.
Có nhiều đặc điểm nghi vấn về tiền bạc và thời gian bất minh trong ngày 24 đến ngày 26 tháng 11.
Và ngay trong khoảng thời gian đó, cơ quan điều tra đã có được thông tin về một.
Thanh niên tên là Nguyễn Trí Thanh.
Có những đặc điểm cùng với.
Nghi vấn trên, nhưng hiện nay.
Thanh đang không có mặt tại nơi cư trú.
Gia đình cũng không biết hắn đi đâu.
Không thấy về.
Qua cái nghiệp vụ.
Mình xác minh.
Làm rõ về cái thói quen.
Và cái đặc điểm sinh hoạt.
Của đối tượng Thanh này thì cũng biểu hiện.
Là có cái khả năng là thực hiện cái hút thuốc là.
Như cái gói thuốc mà để lại.
Cái hiện trường đó. Cho nên từ đó.
Là mình có nhận định đánh giá cao.
Là đối tượng Thanh là đối tượng đã.
Gây ra cái vụ án này. Tôi là.
Có tiến hành phân công.
Theo dõi tại nhà.
Của Nguyễn Chí Thanh.
Và tại nhà vợ của Như Thanh.
Khoảng là 10.
Hơn 11 giờ ngày hôm sau.
Thì được thông tin.
của quần chúng nhân dân là đối tượng nguyễn trí thanh
Xuất hiện tại nhà trọ nên chúng tôi.
Tiến hành là tổ chức.
Để mà truy bắt đối tượng Thanh.
Lúc này ban chuyên án đã có đủ cơ sở.
Và dữ liệu ra lệnh bắt khẩn cấp.
Nguyễn Trí Thanh, ngụ tại ấp Vĩnh An.
Xã Vĩnh Hội Đông, huyện An Phú.
Và khả năng đây là.
Hung thủ trong vụ án giết người cướp.
Của hiếp dâm tại kênh.
Lập tức một tổ công tác nhanh chóng lên đường.
Mọi phương án truy bắt đối tượng tình.
Nghi số 1 được lên kế hoạch kỹ càng.
Chỉ cần một chút lơ là.
Chủ quan hay mất cảnh giác.
Thì nghi phạm có thể phản kháng.
Dù đã bị bắt hoặc tẩu thoát.
Sang nước bạn.
Vậy là tất cả các tuyến đường hung thủ có thể đi qua.
Đều được lên phương án chốt chặn.
Của các điều tra viên, cuối cùng Thanh đã.